Bao năm ăn trái sầu riêng, cuộc sống khấm khá lên nhờ loài cây khó tính nhưng giá trị thương phẩm cao này.
Ông Hào không khỏi ngậm ngùi khi chứng kiến những giá trị làm nên tên tuổi của vùng đất này giờ đang dần mất đi mà không thể cứu vãn.
Thời gian là con số khô khan, nhưng nó trở nên đặc biệt quan trọng ở thời điểm này.
Khi mang dấu ấn cho những nỗ lực cứu cây sầu riêng của những người nông dân như ông Hào.
Trong thời khắc có tính bước ngoặt của lịch sử vùng châu thổ đồng bằng sông Cửu Long. Chứa thì được mà nhiều đây tưới cũng không đủ vậy đâu. Một lần mấy cái mương này tôi chứa hết tan luôn á. Rồi riết rồi tưới cũng hết, rồi mua nước ở ngoài cũng hết mấy chục triệu. Rồi tưới nó cũng vẫn chết rồi thôi, ngưng luôn. Không chỉ mình cứu cho nó sống thôi mà.
Sống này giữa cây rồi đó mình tưới cho nó cây nó sống thôi. Chứ măng tái thì giờ là đâu có dám cho nó măng tái nó chết sớm nữa. Sau hơn một tháng khi chúng tôi quay lại thì vườn sầu riêng nhà ông Hảo đã gục ngã vì hạn mặn.
Những giọt mồ hôi mặn mòi của người nông dân giờ lại đổ xuống.
Nhưng không phải để khơi lên hy vọng, mà là để tiễn đưa những vụ mùa lỡ hẹn. Không bao giờ mình sợ trồng thì được rồi đó, mình sợ vài năm nữa thì nước mặn lên nữa, không có nước tưới rồi chết nữa rồi.